Dự án tượng đài chiến thắng được tỉnh Bắc Kạn bắt đầu thực hiện từ năm 2005.
Ngành văn hóa của địa phương đã ký kết hợp đồng với công ty trách nhiệm hữu hạn mỹ thuật hữu nghị.
Để triển khai các hạng mục mỹ thuật.
Tuy nhiên, điều lạ của dự án này là khi chưa có mặt bằng để đặt quần thể tượng đài.
Nhưng chủ đầu tư đã nhanh chóng ký kết thực hiện hạng mục mỹ thuật.
Do đó, hơn chục năm nay, phần tượng đài đã làm xong.
Số tiền đã quyết toán lên đến hơn 13 tỷ đồng nhưng vẫn nằm ngổn ngang xuống cấp.
Dự kiến để hoàn thiện dự án còn cần số vốn vài chục tỷ đồng.
Đây là số tiền lớn so với thu ngân sách của Bắc Kạn.
Trong khi một phần của cụm tượng dựng ở sân nhà văn hóa có nguy cơ gây mất an toàn.
Vào năm 2017 đã có sự việc cháu bé đu tượng khiến cho một phần tượng rơi xuống làm cháu bị thương.
Có thể thấy rằng dự án này vẫn cần có những phương án giải quyết dứt điểm.
Khi mà hàng chục tỷ đồng ngân sách của nhà nước đã bỏ ra chưa phát huy được hiệu quả.